Tây Nguyên đang vào mùa mưa, cũng là mùa mà dịch sốt xuất huyết tại đây phát triển mạnh.
Để ngăn dịch bùng phát, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã có những bước chuẩn bị và khuyến cáo giúp người dân hạn chế nhiễm bệnh.
Cháu Nguyễn Quốc Thống tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Được gia đình đưa vào bệnh viện để điều trị từ mấy hôm trước với triệu chứng sốt cao, đau đầu.
Qua kiểm tra xét nghiệm cho thấy cháu bị sốt xuất huyết.
Trong triệu chứng thì cách đây 3 ngày á, là có nóng sốt từng cơn.
Sau đó là có đi khám ngoài xong rồi bác sĩ kêu khả năng là bị sốt siêu vi hoặc xuất huyết.
Xong rồi là nhập viện thì chiều hôm qua nhập viện thì bây giờ thấy tình hình nó cũng đỡ hơn xíu.
Khi mà kết quả xét nghiệm máu là bác sĩ đó là sốt xuất huyết.
Hiện nay tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột đã tiếp nhận 85 trường hợp sốt xuất huyết đến điều trị.
Giảm gần 200 trường hợp so với cùng kỳ năm ngoái.
Còn trên toàn tỉnh, tính từ đầu năm đã có khoảng 550 ca mắc sốt xuất huyết, giảm hơn so với cùng kỳ năm 2018.
Ngành y tế tỉnh đã nhanh chóng tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh ra kế hoạch kiềm chế dịch bùng phát.
Tình hình dịch bệnh năm nay là khó lường.
Vì chỉ nhìn trong cả nước thì hiện nay là số lượng bệnh nhân là cùng kỳ bằng kỳ năm ngoái thì số lượng của trong cả nước là tăng hơn.
Hai là số tử vong hiện nay là đến tới 9 ca trong cả nước rồi.
Mặc dù Đắk Lắk chưa có nhưng mà rõ ràng là cả nước là tăng.
Và chúng ta là cái đầu mối giao thông.
Hiện nay Ban Mê Thuột là một đầu mối giao thông rất nhiều các tỉnh và đặc biệt đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Do vậy tính nguy cơ của nó là rất cao.
Và nếu chúng ta không cảnh giác, không có các biện pháp quyết liệt từ đầu năm và chúng ta không có biện pháp xử lý kỹ thuật tốt.
Đồng thời mà người dân không đồng hành cùng với các cấp, các ngành để và hệ thống chính trị xã hội vào cuộc.
Thì chúng ta cái nguy cơ dịch sẽ là rất cao.
Để ngăn chặn nguy cơ bùng phát dịch, các ngành chức năng cần kiểm tra và xử lý dứt điểm những ổ dịch còn tồn tại.
Từ năm ngoái, đồng thời đẩy mạnh việc tuyên truyền tới người dân, phối hợp với các cấp chính quyền, ngành y tế, xử lý môi trường cho tốt trong mùa mưa này.